Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tạm giam đối tượng Lê Văn Hiếu, sinh năm 1989, ngụ tại xã Tân Bình, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp về hành vi giết người.
Trước đó khoảng 20 h ngày 26 tháng 8 năm 2022, Hiếu nhậu cùng với nhóm bạn ở quán nhậu tọa lạc tại ấp Hạ, xã Tân Bình, huyện Thanh Bình.
Trong lúc nhậu, Hiếu thấy Nguyễn Ngọc Sơn sinh năm 1994, ngụ xã Tân Quế, huyện Thanh Bình, ngồi bàn nhậu kế bên nhìn mình. Sau đó Hiếu.
Và Sơn xảy ra cự cãi, không kiềm chế được bản thân, Hiếu vào quán lấy một con dao Thái Lan đâm vào người của Sơn.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu kịp thời, nhưng Sơn đã tử vong tại trung tâm y tế huyện Thanh Bình.
Qua làm việc, Hiếu khai nhận do mâu thuẫn tức thời trong lúc nhậu nên đã dùng dao đâm Sơn tử vong.